Với tội danh giết người, bị cáo Nguyễn Hoàng Nam sinh năm 1981, trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Vừa bị tuyên án 12 năm tù giam. Phiên tòa diễn ra vào sáng nay tại tỉnh Bình Định.
Theo cáo trạng vào khoảng 14 h ngày 13 tháng 10 năm 2016, Lê Đức Trắng trú tại xã Cát Hiệp, huyện Phù Cát.
Cho rằng Nam đã đỗ xe ô tô cản trở giao thông nên Trắng đã cãi vã và xô xát với Nam cùng với một số người ở đó.
Sợ xe ô tô bị đập phá, Nam đã có ý định điều khiển xe đi nơi khác nhưng đã bị Trắng cầm dựa chặn trước đầu xe.
Sau vài lần ngồi trên xe để nhằm hù dọa Trắng tránh đường nhưng không được, Nam đã điều khiển xe ô tô tiến thẳng về phía trước.
Đâm vào người Trắng làm Trắng ngã xuống đất và cuốn vào gầm xe ô tô khoảng 40 mét.
Hậu quả nạn nhân bị chấn thương sọ não.
Đa chấn thương dẫn đến tử vong.